Nhằm góp phần đạt mục tiêu 5 năm tới thu hút khách du lịch lưu trú bình quân 2,5 ngày trong mỗi chuyến du lịch.
Ngành du lịch tỉnh Lâm Đồng đang tập trung mọi nguồn lực phát triển mạnh mẽ hơn 6 loại hình du lịch chủ đạo.
Có lợi thế cạnh tranh gắn liền với đặc trưng văn hóa, môi trường tự nhiên ở địa phương.
Sáu loại hình du lịch gồm du lịch văn hóa, du lịch cộng đồng, hoạt động du lịch kết hợp hội nghị, hội thảo, sự kiện.
Du lịch sinh thái, du lịch canh nông và du lịch thể thao mạo hiểm.
Qua đó hình thành các sản phẩm du lịch truyền thống các dân tộc thiểu số địa phương, du lịch tâm linh.
Khuyến khích nghiên cứu sản xuất sản phẩm tiểu thủ công nghiệp, kết hợp các bên cung ứng dịch vụ.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đa dạng của du khách, phát triển du lịch tham quan.
Nghiên cứu hệ động thực vật tại vườn quốc gia Cát Tiên, Bidoup núi Bà, khu dự trữ sinh quyển thế giới Lang Biang.
Tiếp tục nâng cao chất lượng sản phẩm du lịch đu dây vượt thác, leo núi, đi bộ trong rừng, chèo thuyền vượt gành thác.